Thưa quý vị và các bạn, để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án theo công văn đề nghị của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có công văn hỏa tốc gửi các đơn vị liên quan yêu cầu ra soát.
Cung cấp thông tin và tạm dừng giao dịch tài sản bất động sản.
Qua xem xét, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao Giám đốc Sở Tư pháp tỉnh chủ trì phối hợp với Công an tỉnh.
Sở Tài nguyên và Môi trường và các cơ quan đơn vị địa phương có liên quan ra soát các thông tin và tạm dừng giao dịch biến động theo quy định của pháp luật.
Đối với các tài sản, bất động sản, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản gắn liền với đất của các cá nhân có liên quan.
Trên cơ sở đó, tổng hợp khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh ra văn bản cung cấp thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo quy định.
Như INTV đã đưa tin, tối ngày 10 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 5 bị can.
Gồm Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Và Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Năm bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí liên quan đến việc giao hơn 92.000 m2 đất của ba lô đất số 18, 19, 20.
Thuộc dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 vào năm 2017 nhưng lại áp giá đất năm 2013, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn

Từng có 3 tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản, thế nhưng vẫn liên tục gây ra hàng loạt vụ trộm cắp khác.
Đặng Quốc Thành, chú tại huyện Mơ Rắc, tỉnh Đắk Lắk đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ.
Vào ngày 28 tháng 1, Thành mang theo kìm cộng lực vam phá khóa đón xe khách từ tỉnh Đắk đến tỉnh Đắk Nông, đột nhập vào một nhà người dân ở xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song để lấy cắp một xe máy.
Sau đó Thành điều khiển chiếc xe về Đắk Lắk, tiếp tục dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa một nhà dân ở thành phố Buôn Ma Thuột, lấy cắp ba máy tính xách tay.
Đến ngày 8 tháng 2, Thanh tiếp tục điều khiển chiếc xe máy đã trộm ở đến thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, đột nhập vào nhà dân, lấy tiếp một xe máy và một chiếc máy tính xách tay, rồi đưa toàn bộ tài sản trộm cắp được về nhà mình ở Đắk Lắk cất giấu.
Ngày 10 tháng 2, Thành tháo biển số chiếc xe máy trộm ở Đắk Nông lắp vào chiếc xe máy khác để đi bán hai chiếc máy tính trộm cắp thì bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Thay vì giải quyết bình tĩnh, ôn hòa khi xảy ra va chạm giao thông thì không ít lái xe lại thích dùng bạo lực, nắm đấm để nói chuyện.
Và từ những ứng xử thiếu văn hóa giao thông này đã dẫn đến nhiều hậu quả đáng tiếc và hệ lụy lâu dài cho gia đình và xã hội.
Khi người thì thiệt mạng, còn kẻ thì vào tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với ba bị can Vũ Văn Lực, Nguyễn Thành Sang, Bùi Thế Quang, cùng chú tại huyện Việt Yên về các hành vi giết người và che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày 3 tháng 2, khi đang trên đường đi chúc Tết, xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Sau va chạm, hai bên xảy ra xô xát, đánh nhau. Đối tượng Vũ Văn Lực.
Đã dùng dao nhọn mang sẵn trên người đâm liên tiếp khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.

Hay vụ việc tại tỉnh An Giang mới đây cũng gây phẫn nộ trong dư luận.
Chỉ từ một va chạm nhẹ khi tham gia giao thông, Nguyễn Thành Huy, sinh năm 1997, ngụ phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu.
Đã dùng chân đạp vào xe đối diện làm nạn nhân ngã.
Va vào trụ điện khiến nạn nhân chết tại hiện trường.
Còn người ngồi sau tử vong khi được đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tình trạng bạo lực sau khi va chạm giao thông diễn ra khá phổ biến trong thời gian qua.
Chửi bới, xông vào đánh nhau và thậm chí gây nên án mạng.
Thì rõ ràng đây là một cái hiện tượng rất đáng tiếc, rất đáng phê phán và thậm chí lên án.
Vì là có những cái cá nhân họ đã không kiềm chế được cái tôi của mình.
Không kìm hãm được những cái ích kỷ và hung hãn của mình.
Đã dẫn đến án mạng, gây án mạng cho những người khác.
Cần phải gọi là nghiêm trị những cái trường hợp mà trong quá trình tham gia giao thông.
Đã gọi là không tôn trọng sức khỏe, tính mạng và tài sản của người khác.
Dẫn đến những cái không những là tai nạn mà còn dẫn đến cả án mạng.
Ở góc độ pháp luật, luật sư Đặng Văn Cường, văn phòng luật sư chính pháp cho biết.
Một trong những yếu tố gây nên xung đột sau va chạm là ai cũng muốn trở thành người phán xử.
Trong khi thực tế, theo quy định, họ không có chức năng, nhiệm vụ đó.
Những hành vi như vậy tùy vào tính chất mức độ có thể bị phạt hành chính.
Hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp mà cố ý gây thương tích mà có tỷ lệ thương tích từ 11% trở lên.
Hoặc là dưới 11% nhưng mà hành vi có tính chất côn đồ.
Thì cái người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Theo quy định tại điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái hình phạt cao nhất có thể tù chung thân đối với hành vi gây thương tích.
Thế còn trường hợp.
Mà hành vi dẫn đến hậu quả chết người hoặc là hành vi nhằm mục đích.
Là sát hại nạn nhân dẫn hậu quả nạn nhân có thể là tử vong.
Có thể là không tử vong do được cấp cứu kịp thời.
Thì còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Theo quy định tại điều 123 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Chúng ta cần tuân thủ pháp luật khi tham gia giao thông.
Nếu có va chạm, đặc biệt là chỉ va chạm nhẹ.
Thì phải hết sức bình tĩnh để xử lý tình huống.
Có như vậy chúng ta mới có thể hy vọng xây dựng được.
Môi trường giao thông an toàn, văn minh, hiện đại.
Tiếp tục với thông tin từ Sóc Trăng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền, bắt quả tang 32 đối tượng.
Qua công tác nắm tình hình và từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Khoảng 12 giờ trưa nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang 32 đối tượng.
Đang tham gia đá gà ăn tiền tại khu đất chống.
Ở xã An Ninh, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng công an lập biên bản tạm giữ tang vật gồm 6 con gà đá.
Điện thoại di động, số tiền trên 93 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền khác cũng đã được công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai triệt phá tại một khu dãy với 10 đối tượng tham gia.
10 đối tượng bị bắt quả tang đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại khu vực dãy điều ở xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 48 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng.
Ngoài ra còn có 9 điện thoại di động, 11 xe máy ô tô.
Cùng các phương tiện đánh bạc là 8 con gà đá.
Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ 3 vụ vận chuyển hàng lậu chỉ trong một đêm.
Tăng vật thu được là 7 gói thuốc lá ngoại các loại.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước phối hợp cùng đội đặc nhiệm.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Đồng Tháp.
Cùng các lực lượng chức năng tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Khi đến địa phận khu vực cầu Nam Hăng thuộc ấp 3 xã Thường Phước 1 huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện một nhóm đối tượng đang tập kết các bao tải bên bờ sông.
Nhận định đây là nhóm đối tượng đang vận chuyển hàng lậu vào nội địa để tiêu thụ.
Tổ công tác tiến hành vây bắt.
Các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa, lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Kiểm tra các bao hàng bị bỏ lại.
Tổ công tác phát hiện và thu giữ 5 gói thuốc lá ngoại trị giá hàng hóa trên 100 triệu đồng.
Cùng thời điểm, tổ công tác của chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch Covid-19 số 1.
Của đồn biên phòng Cầu Muốn làm nhiệm vụ tại khu vực ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Đã phát hiện và ngăn chặn hai vụ vận chuyển hàng lậu, thu giữ 2.000 gói thuốc lá ngoại các loại.
Hiện các đơn vị của Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tăng vật.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay ngày 12 tháng 2, các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra, xử lý xe cơ giới không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Xe cũ nát, xe tự chế trên địa bàn. Đây là những xe có nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Ghi nhận tại buổi kiểm tra xử lý xe cũ nát, xe tự chế, xe cơ giới không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Của trạm cảnh sát giao thông Đa Phước ở gần ngã tư quốc lộ 50 và đường Nguyễn Văn Linh.
Chỉ chưa đầy một giờ đồng hồ đã phát hiện hàng chục trường hợp vi phạm.
Phần lớn các xe bị cảnh sát giao thông kiểm tra chở theo hàng hóa cồng kềnh, xe cũ nát, xe tự chế, xe cơi nới.
Qua kiểm tra, các tài xế phần lớn không xuất trình được giấy đăng ký xe, giấy phép lái xe.
Các xe máy này không có gương chiếu hậu, không có đèn xe, không có biển số, thay đổi kết cấu.
Trong đó có trường hợp chạy xe máy chở hàng cồng kềnh.
Cụ thể phạt vì xe máy không đảm bảo an toàn kỹ thuật khi lưu thông và các vật cồng kềnh dài khoảng 5 mét.
Cùng thời điểm trên, nhiều đơn vị của phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm như đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn.
Đội cảnh sát giao thông Tân Túc cũng tiến hành tuần tra kiểm soát xử lý xe cơ giới.
Không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn, xe cũ nát, xe tự chế ở các tuyến đường trọng điểm.
Luôn có lượng đông đúc phương tiện đi lại.
Ba tấn vải dùng để may mặc không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ tại một số hộ dân trên khu vực biên giới.
Thuộc thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 2, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng công an thị trấn Long Bình và đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Trịnh Thạch Vũ, chú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong nhà và kho sát nhà có chứa 3 tấn vải.
dùng để may mặc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Vũ khai mua số vải trên ở tp hcm.
Nhưng không xuất trình được hóa đơn hợp pháp theo hàng hóa thực tế.
Thực hiện theo sự chỉ đạo của Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đoàn kiểm tra xăng dầu liên ngành của thành phố Cần Thơ do Giám đốc Sở Công Thương.
Cùng lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố.
Tiến hành kiểm tra thực tế tình hình mua bán xăng dầu trên địa bàn các quận huyện của thành phố.
Toàn thành phố Cần Thơ có trên 300 nhà phân phối, đại lý và cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Qua kiểm tra thực tế tại địa bàn quận Thốt Nốt đã có một số cửa hàng xăng dầu đóng cửa.
Nguyên nhân do chưa đủ điều kiện nên không được cấp phép hoạt động.
Hoặc liên quan đến chuyên án xăng dầu do Bộ Công an đang điều tra nên tạm dừng mua bán.
Đoàn kiểm tra liên ngành yêu cầu đơn vị phụ trách báo cáo cụ thể các trường hợp ngưng hoạt động.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Đối với các cửa hàng ngưng mua bán phải đề nghị khai báo rõ lý do.
Lập biên bản ghi rõ cụ thể số lượng xăng dầu còn tồn kho dự trữ.
Nếu có tình trạng gian dối, phải tiến hành đo đạt lưu lượng trong các bồn chứa.
Sở Công Thương tp cho biết sẽ cương quyết thu hồi giấy phép kinh doanh.
Đối với các cửa hàng cố tình viện cớ ngưng mua bán để đầu tư găm hàng.
Chữ hàng chờ tăng giá xăng dầu.
Giả mạo Facebook công an đăng thông tin sai sự thật.
Một cá nhân vừa bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Vương Thanh Tùng, chú xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh đã lập fanpage Công an Phú Ninh.
Đăng tải thông tin sai sự thật có tiêu đề.
Chính quyền địa phương bao che, làm ngơ tụi dân Bắc.
Lộng hành cưa gỗ trên địa bàn.
Với nội dung về chính quyền xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh.
Bao che cho các đối tượng phá rừng, gây dư luận tiêu cực.
Ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền địa phương.
Ngày mười tháng 2, khi nắm thông tin Tùng từ tp hcm về Tam Lộc.
Công an huyện Phú Ninh đã làm việc với Tùng.
Đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Ngày 12 tháng 2, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đã lập biên bản xử lý 7 trường hợp cò mồi.
Treo kéo, tranh giành khách, vãn cảnh chùa Hương.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an huyện Mỹ Đức phát hiện, xử lý 7 đối tượng.
Có hành vi cò mồi, lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương.
Gây mất trật tự công cộng.
Căn cứ hành vi vi phạm, công an huyện Mỹ Đức đã lập hồ sơ xử lý 6 trường hợp.
Phạt số tiền 4,2 triệu đồng, tạm giữ hai xe mô tô, bốn giấy phép lái xe.
Nhắc nhở một trường hợp.
Thời gian tới, công an huyện Mỹ Đức sẽ tiếp tục triển khai lực lượng bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông tại các tuyến đường dẫn vào chùa Hương và khu vực khu di tích thắng cảnh.
Và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp treo kéo khách.
Thưa quý vị, một sự kiện đáng chú ý trong tuần qua là ngày vía thần tài.
Tức ngày mười tháng 1 âm lịch.
Trong ngày này, nhiều người dân đua nhau đi mua vàng, khiến thị trường vàng trở nên sôi động.
Giá thậm chí đẩy lên cao nhưng cũng không ít người không thể mua được số lượng vàng.
Mà mình mong muốn.
Lợi dụng tâm lý này, nhiều đối tượng xấu đã gọi điện rủ dê, dụ lừa nhà đầu tư vào các bẫy vàng ảo.
Mà thực chất đây là mánh khóe lừa đảo.
Ngày 10 tháng 1 âm lịch, ngay từ sáng sớm đã có hàng trăm người đổ xô xếp hàng.
Ở nhiều cửa hàng vàng bạc với mong muốn mua được một ít vàng lấy may.
Trước 4 giờ sáng là chúng tôi đã có những vị khách đầu tiên đến để xếp hàng.
So với cả thần tài hàng năm thì cái lượng khách năm nay của chúng tôi đến sớm hơn.
Và đến tại cái thời điểm sáng.
Sớm là đông hơn các năm trước.
Lợi dụng nhu cầu của người dân, nhiều đối tượng xấu đã gọi điện giới thiệu.
Nhiều nhà đầu tư vào các bẫy vàng ảo.
Sau khi trao đổi, những đối tượng này còn mở các phòng zoom trực tuyến.
Để hướng dẫn cách đầu tư và tiềm năng lợi nhuận với hình thức đầu tư vàng ảo này đem lại.
Gọi là cái giá trị của cái hàng vàng và mình sẽ kiếm được cái nguồn lợi nhuận.
Từ cái việc mà nó biến động giá và nó chênh.

Ừ, đúng rồi, vàng giá 1825. Đó, thì nếu như mà trường hợp em nói với anh là.
Rồi bên em phân tích và nhận định là cái xu hướng của vàng.
Sắp tới nó vẫn sẽ còn tiếp tục tăng trưởng do là cái tình hình lạm phát á.
Ở bên thế giới hiện tại nó vẫn còn rất là cao.
Ví dụ như anh buy một lot đó, đến một lot nha, buy một lot vàng từ 1825 mà nó tăng lên tới 1840 là nó tăng bao nhiêu? Nó tăng 15 nha. Một lot thì cứ tăng.

Mình có lợi nhuận là 100.
từ một nghìn tám trăm hai mươi năm mà nó tăng lên tới một nghìn tám trăm bốn mươi là nó tăng lên đến tăng mười năm giá

nó đã tăng khoảng

Https 2.
Chéo gạch chéo www.
https hai chấm gạch chéo gạch chéo
Sau đấy nạp tiền, gọi là tiền ký quỹ vào tài khoản.
Và tiếp tục dự đoán giá vàng lên xuống.
Từ đó sẽ có lợi nhuận cao.
Đặc biệt giá vàng tại sàn giao dịch này.
Không phụ thuộc vào giá vàng trong nước.
Mà áp theo giá vàng thế giới.
Vàng mà nó biến động 15 giá.
Thì người ta có 15.000 đô.
Khi mà nó đi đúng cái xu hướng thị trường. Đó.
5.000 đô tính ra tiền Việt nó cũng khoảng là
Hơn 300 triệu chút.
thì có nghĩa là anh giao dịch trong thị trường này được
Cái là mình mua bán lúc nào nó cũng được.
Nó sẽ đỡ cực hơn.
Tính thanh thanh khoản là T+0.
Và khi mà bên em phân tích hỗ trợ cho anh á.
Anh giao dịch đúng xu hướng đó.
Thì em chắc chắn là cái mức lợi nhuận nó sẽ nhiều hơn cho mình.
Hơn là cái mà mình mua bán vàng theo cái kiểu mà.
Truyền thống ở ngoài.
Đi mua cây.
Là công ty này là của bên Anh Quốc và Tây Ban Nha.
Và nó có gọi là văn phòng đại diện làm việc hỗ trợ.
Tại Việt Nam mình.
Và nó có gọi là giấy phép quản lý tài chính từ xa.
Là giấy phép FCA.
Cũng như là cái ngân hàng mà bảo trợ cho cái sàn.
Giao dịch á, là ngân hàng Barclays.
Để nhà đầu tư yên tâm hơn.
Những đối tượng này sẽ mời bạn vào những nhóm chat chung.
Có nhiều người đang có ý định mua vàng qua các app.
Và mạng xã hội giống bạn.
Thực chất trong nhóm này có rất nhiều kẻ lừa đảo.
núp bóng nhà đầu tư và đưa ra những thông tin ảo.
Nhằm dụ lừa bạn. Nếu như trước kia thì các đối tượng thì gần như là tiếp xúc một với một, tư vấn.
Điện, thậm chí là có thể là mời gọi trực tiếp cà phê đến thăm công ty. Nhưng mà hiện nay là cái cách thức thủ đoạn đã thay đổi. Trước là chúng lập ra những cái tài khoản ảo. Nói ảo là không đúng, bởi vì tài khoản trên đấy cũng có những các hoạt động tương tác, có cái nhóm bạn, cũng có những hình ảnh mà họ gọi là quảng cáo PR cho cái hình ảnh của họ, đánh bóng tên họ. Chẳng hạn là đi khách sạn này, kỳ nghỉ này, xe sang này, tiêu tiền tỷ này.
Theo luật sư Bùi Thị Mai.
Hiện nay pháp luật Việt Nam không cho phép hình thức đầu tư nào.
Mà dự báo giá vàng để kiếm lợi nhuận.
Vì không thể lấy sản phẩm là cái ảo để tìm kiếm giá trị thật.
Tất cả những hình thức này đều là cái bẫy lừa đảo.
Trên mạng xã hội hiện nay.
Này sử dụng chung một thủ đoạn là lợi dụng cái sự tin tưởng.
Cả tin và cũng như là mong muốn đổi đời của các người dân.
Với cái mức lợi nhuận cam kết có thể từ hàng chục đến hàng trăm phần trăm một ngày.
Đây là một hình thức lừa đảo, lừa gạt.
Thì những người dân chúng ta cần phải tỉnh táo.
Dự báo tăng giảm của một loại hàng hóa qua các sàn để đầu tư.
Là hình thức lừa đảo phổ biến trên mạng xã hội.
Đã được Bộ Công an cảnh báo trong một thời gian dài.
Tuy nhiên, các đối tượng thường biến đổi tinh vi dưới nhiều vỏ bọc.
Và đầu tư vàng số hay vàng ảo chỉ là một trong nhiều hình thái mà chúng biến đổi.
Vậy nên nhà đầu tư nên cảnh giác trước các lời dụ lừa mua.
Hay đầu tư vàng qua điện thoại cũng như mạng xã hội hiện nay.
Lễ hội rằm tháng Giêng được tổ chức hàng năm tại thành phố Thủ Dầu Một.
Từ lâu đã trở thành lễ hội truyền thống của tỉnh Bình Dương.
Thu hút hàng triệu du khách thập phương đến hành hương.
Lực lượng công an, chính quyền cùng ban trị sự Miếu Bà Thiên Hậu.
Đã triển khai kế hoạch nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Và đặc biệt là công tác phòng chống dịch cho người dân đi chơi lễ.
Ghi nhận trong những ngày đầu năm mới tại miếu Bà Thiên Hậu.
Phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Mỗi ngày có hàng ngàn du khách thập phương tới tham quan và đi lễ.
Tuy nhiên, không có hiện tượng người dân chen lấn sô đẩy.
Mặc dù năm nay do tình hình dịch bệnh.
Ban trị sự Miếu Bà Thiên Hậu quyết định không tổ chức lễ đưa rước cụ bà.
Theo cái phong tục cổ truyền vào ngày rằm tháng Giêng.
Nhưng không gì đó mà ban chỉ đạo lễ hội.
Cũng như là ban trị sự Miếu Bà Thiên Hậu.
Mình mà chủ quan nhưng mà vẫn lên kế hoạch rất là chặt chẽ.
Về cái công tác phòng chống dịch thì lắp đặt cái hệ thống wifi.
Phủ rộng toàn khu vực để phục vụ cho du khách.
Người dân khi đến tự quét mã QR khai báo điện tử.
Lực lượng công an đã tập trung nắm tình hình phòng chống các loại tội phạm.
Lợi dụng lễ hội để gây án như cướp giật, móc túi, trộm cắp tài sản.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa cháy nổ.
Công an phường đã tham mưu cho đảng ủy, ủy ban nhân dân phường.
Xây dựng các kế hoạch, phương án để huy động các lực lượng trị an cơ sở.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự địa bàn, xây dựng kế hoạch phối hợp.
Và phương án phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự phường Phú Cường.
Để huy động lực lượng nhằm đảm bảo lực lượng để xử lý kịp thời các vụ việc xảy ra.
Tuần tra đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn cho du khách cũng như giữ gìn nét văn minh trong mùa lễ hội.
Ban tổ chức lễ hội rằm tháng Giêng tỉnh Bình Dương đã tăng cường công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự cho du khách thập phương và người dân.
Vô chùa rồi cái có cũng sắp xếp ai cũng đi có cái thứ tự rồi cũng có giữ cái khoảng cách.
Để vô cúng đồ ở đây rất phục vụ rất là tốt.
Trật tự tại khu vực Chùa Bà được rất là đảm bảo về mặt trật tự, kể cả giao thông.
Rồi tất cả mọi cho du khách.
Đến với lễ hội, người dân không chỉ đáp ứng nhu cầu tâm linh, cầu phúc lộc bình an.
Mà còn chú trọng yếu tố tham quan du lịch, tạo không khí phấn khởi vững tin.
Để bước vào công việc của năm mới với niềm tin và hy vọng thuận lợi, thành công hơn.
Do đó, việc đảm bảo an ninh trật tự để lễ hội diễn ra một cách văn minh, an toàn.
Để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách, luôn được chính quyền, lực lượng công an đặc biệt quan tâm.